Là đối tượng đã được cách ly 4.311 ca.
Những ngày qua, thành phố Hà Nội ghi nhận số ca f ngày càng tăng.
Điển hình vừa qua, chỉ trong ngày 15 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 289 ca bệnh.
Từ khi dịch Covid-19 bùng phát, đây cũng là ngày Hà Nội ghi nhận số ca nhiễm nCoV cao nhất.
Các ổ dịch được phát hiện rải rác trên nhiều quận huyện thuộc địa bàn Hà Nội.
Một số ổ dịch lớn có thể kể đến như chợ Ninh Hiệp 252 ca.
Bạch Trữ Tiến Thắng 241, Phú Đô Nam Từ Liêm 183, v v.
Bản đồ thông tin dịch tễ covid mười chín của Hà Nội cũng xác định năm quận huyện.
Có nguy cơ rất cao gồm Quốc Oai, Hà Đông, Gia Lâm, Mê Linh và Ba Đình.
Trước thực tế ca bệnh tăng cao này, nhiều người băn khoăn liệu Hà Nội có tính phương án giãn cách diện rộng.
Tuy nhiên, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội khẳng định.
Thành phố sẽ không giãn cách diện rộng như trước đây.
Mà sẽ bám sát theo chủ trương thích ứng với covid mười chín đã được đề ra.
Thành phố sẽ không giãn cách diện rộng theo chỉ thị 15, 16 hay 19 như trước đây.
Mà chỉ phong tỏa hẹp nhất, an toàn nhất tại khu vực có bệnh nhân, ông Tuấn cho hay.
Cũng theo chuyên gia này, hiện nay nhiều quận huyện ở Hà Nội đã thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Ông Tuấn nói, Bộ Y tế và Hà Nội đã có hướng dẫn cho phép các F1 thuộc bốn nhóm đối tượng.
Bao gồm người già, người có bệnh nền, trẻ em.
Nữ mang thai, đồng thời đảm bảo đủ các điều kiện về cơ sở vật chất.
Cũng như khu vực cách ly được cách ly tại nhà.
Một số điều kiện với F1 cách ly tại nhà có thể kể đến như.
Có phòng riêng để thực hiện cách ly, có nhà vệ sinh riêng.
Có người chăm sóc, thu gom, xử lý rác thải theo đúng quy định.
Các F1 cách ly tại nhà cũng sẽ được thực hiện xét nghiệm covid mười chín định kỳ.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính sẽ xử lý theo quy định.
Trước đó, kế hoạch thực hiện quy định tạm thời thích ứng.
Toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành ngày 29 tháng 10 cũng nêu rõ.
Hà Nội áp dụng cách ly tại nhà đối với các trường hợp người cao tuổi.
Người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi, trẻ em, có người chăm sóc.
Các F1 còn lại thực hiện cách ly tập trung theo quy định.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, hiện quận có phường Phú Đô là vùng đỏ.
Nguy cơ rất cao duy nhất ở Hà Nội.
Trong phường cũng có những F1 thuộc bốn nhóm đối tượng trên đây.
Đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Không chỉ riêng phường Trung Văn, Phú Đô mà tất cả 10 phường ở quận đều áp dụng như thế.
Thực tế tại quận Nam Từ Liêm đã có gần 100 F1 đang được cách ly tại nhà.
Tại 10 trên 10 phường.
Đây đều là những trường hợp thuộc bốn nhóm ưu tiên theo hướng dẫn.
Tại quận Hà Đông, bà Lê Thị Thanh Bình, trưởng phòng y tế quận cũng cho biết.
Từ đầu tháng 11, người cao tuổi, người có bệnh nền.
Phụ nữ có thai và người dưới mười tám tuổi, trẻ em.
Là F1 có đủ điều kiện cũng được cách ly tại nhà.
Trước đó, nhiều chuyên gia đề nghị thành phố tính tới phương án cho F, F1 cách ly tại nhà.
Cách ly F1 tại nhà giúp người bị cách ly đỡ tốn kém.
Người cách ly không bị ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Nhiều nhà dân Hà Nội đủ điều kiện, đủ cơ sở vật chất để cách ly ở nhà.
Hệ thống y tế cơ sở và chính quyền từ thôn xóm tổ dân phố đủ năng lực.
Có thể giám sát theo dõi người cách ly.
Theo Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Thành phố cũng đã vừa đồng ý cho phép 12 khách sạn được tiếp nhận cách ly F1.
Do người cách ly tự nguyện chi trả phí.
Bên cạnh đó, Hà Nội sẽ không đưa f không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung.
Mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động để hỗ trợ theo dõi và điều trị tại nhà.
Theo ngành y tế, việc thành phố mở cửa để phát triển kinh tế xã hội.
Sẽ xác định và đối diện với việc xuất hiện nhiều ca bệnh.
Thành phố luôn xác định phải chủ.
Động cao hơn một mức so với thực tiễn, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Trước nguy cơ dịch vẫn còn rất cao, có khu vực dịch đã ngấm sâu trong cộng đồng, v v.
Hà Nội đã chuẩn bị mức độ cao nhất các điều kiện phục vụ điều trị cách ly.
Tăng cường cho cơ sở y tế về mọi mặt, tiếp tục củng cố nâng cao về nhân lực.
Trang thiết bị cho cơ sở y tế hạng một.